Liên quan đến vụ phát dọn 108,7 hectare rừng ở huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này vừa tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Xuân Trình, 40 tuổi.
Trú ở thôn Kỳ Lộ, xã Xuân Quang 1, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, về tội hủy hoại rừng.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên cũng đã khám xét nơi ở của bị can Phạm Xuân Trình.
Theo quy định của pháp luật.
Theo điều tra ban đầu, Trình đã thuê nhiều nhóm người vào tiểu khu 83 và 90 thuộc địa bàn xã Phú Mỡ.
Huyện miền núi Đồng Xuân để phát dọn thực bì chiếm đất rừng trái phép.
Hiện Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên đang kiểm tra 4 cán bộ đảng viên có liên quan đến việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cho ba hộ dân ở xã Phú Mỡ trái với quy định pháp luật, gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là nguyên nhân dẫn đến tình trạng phát dọn 108,7 ha rừng ở tiểu khu 83 và 90.
Trong đó có 25 ha rừng phòng hộ đầu nguồn, 8 ha rừng sản xuất, còn lại là đất lâm nghiệp.
Vụ việc đang được các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên mở rộng điều tra, xử lý các đối tượng liên quan.